Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đang truy bắt Trần Văn Hiếu sinh năm 1974.
Ở huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang để điều tra về hành vi giết người.
Hiếu được xác định đã gây ra vụ thảm án ở xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang.
Điều đáng buồn, nạn nhân chính là những người thân ruột thịt trong gia đình Hiếu.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào sáng ngày hôm nay, Công an Bắc Giang nhận được tin báo.
Của người dân về việc Hiếu truy sát nhiều người trong gia đình.
Khi đến hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện thi thể ba người trong gia đình Hiếu tử vong.
Trên người có nhiều thương tích, gồm ông Trần Đình Luật là bố của Hiếu.
Bà Bùi Thị Thoa sinh năm 1949 là vợ ông Luật và chị Trần Thị Thảo sinh năm 1976.
Con gái ông Luật và bà Thoa, cùng chú tại địa chỉ trên, tử vong tại sân nhà.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định Hiếu giết bố mẹ và em gái.
Khi rời hiện trường, Hiếu đi xe máy hiệu Honda Dream biển kiểm soát 98H5.
Đội mũ bảo hiểm, mặc quần dài có vạch kẻ trắng và áo dài tay màu xanh.
Được biết, Hiếu có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Vừa chấp hành xong án phạt tù vào ngày 13 tháng 10.
Công an Bắc Giang đề nghị người dân khi có thông tin về đối tượng Hiếu thì thông báo.
Đến cơ quan công an gần nhất hoặc qua số điện thoại 0913 258 127 hoặc 0984 225 793.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã khởi tố vụ án hình sự về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khởi tố bị can đối với đối tượng Hà Minh Phú, trú tại bản Sọc, xã Mường Bang, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Trước đó, lợi dụng nhu cầu muốn có giấy phép lái xe của người dân, đối tượng Hà Minh Phú đã công khai giao bán giấy phép lái xe mô tô.
Xe máy hạng A1, A2 và giấy phép lái xe ô tô các hạng B1, B.
2 cde trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Người có nhu cầu mua bằng chỉ cần gửi ảnh chân dung, ảnh giấy chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân cùng cam kết.
Chỉ sau từ 7 đến 10 ngày sẽ nhận được giấy phép lái xe.
Qua điều tra, công an huyện Phú Yên đã làm rõ thủ đoạn bắt giữ đối tượng Phú, thu giữ 19 giấy phép lái xe giả.
Cùng nhiều bộ hồ sơ thi sát hạch cấp giấy phép lái xe giả.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã lừa đảo chiếm đoạt được trên 40 triệu đồng.
Chủ động thực hiện tốt mục tiêu kép vừa đảm bảo tình hình an ninh trật tự, vừa tiếp tục tập trung công tác phòng chống dịch COVID-19.
Từ tháng 10 cho đến nay, phát huy tinh thần sung kích sáng tạo.
Đoàn viên thanh niên công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tập trung làm tốt nhiệm vụ chuyên môn.
Vừa thực hiện kế hoạch tăng cường lực lượng đoàn viên cho 8 xã ngoại thành tổ chức tuần tra.
Đảm bảo an ninh trật tự vào ban đêm các ngày nghỉ cuối tuần.
18 giờ một ngày cuối tuần, tổ tuần tra của công an xã và dân quân xã Vĩnh Ngọc.
Có sự tăng cường của đoàn viên các đội nghiệp vụ thuộc công an thành phố Nha Trang bắt đầu lên đường làm nhiệm vụ.
Địa bàn tuần tra là trên tất cả các tuyến đường liên thôn, liên xã trên địa bàn.
Nhiệm vụ tuần tra là kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Cùng với đó là đẩy mạnh tuyên truyền, nhắc nhở bà con trong xã thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, không tụ tập đông người. Với lực lượng nòng cốt là đoàn viên thanh niên công tác tại các đội nghiệp vụ thuộc khối cơ quan cảnh sát điều tra và đội cảnh sát giao thông trật tự, thì định kỳ vào đêm thứ sáu và thứ bảy hàng tuần, chúng tôi sẽ thành lập tổ công tác hỗ trợ tuần tra kiểm soát luân phiên trên địa bàn các xã, đảm bảo tuần tra khép kín địa bàn, kịp thời phát hiện.
Các đối tượng hoạt động phạm tội, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm giao thông đường bộ là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng đã chú trọng tuyên truyền, đồng thời yêu cầu người dân chấp hành nghiêm các quy định của địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Đảng ủy, ủy ban cũng đánh giá cao và ghi nhận kết quả của kết hợp, trong đó là đẩy mạnh tuần tra kiểm soát khép kín, kết hợp phòng chống dịch Covid-19.
Trên địa bàn 8 xã, trong đó có xã Vĩnh Ngọc. Thì trên cơ sở kế hoạch đó của đoàn công an thành phố, đảng ủy ban là chỉ đạo lực lượng công an xã, lực lượng quân sự, cán bộ công chức là tham gia phối hợp tuần tra khép kín trên địa bàn.
Trong thời gian qua đã phát hiện là bàn giao công an xã lập một hồ sơ, một trường hợp có hành vi đánh bài, 4 trường hợp là vi phạm trong lĩnh vực an toàn giao thông đường bộ.
Hai trường hợp là tạm giữ mô tô các loại và giải tán là 30 nhóm thanh niên tụ tập uống rượu bia ở cộng đồng.
Tổ tuần tra xã Phước Đồng, quá trình tuần tra làm nhiệm vụ, tổ tuần tra đã phát hiện xử lý khá nhiều trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông và các quy định phòng chống dịch như không đội mũ bảo hiểm khi đi xe máy.
Đi xe máy vào đường ngược chiều, không đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Thậm chí một số trường hợp người dân.
Không đeo khẩu trang, tập trung ăn nhậu ngay trên đường giao thông, tổ chức đánh bài trong quán nước.
Tổ tuần tra đã yêu cầu giải tán, một số trường hợp đã bàn giao cho chính quyền địa phương xử lý theo quy định.
Tính từ đầu tháng 10 đến nay, đoàn thanh niên công an phố Trang cũng đã phát hiện, đồng thời lập biên bản 12 trường hợp vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Tạm giữ 5 xe mô tô các loại, giải tán 49 nhóm tụ tập sử dụng rượu bia, đồng thời yêu cầu 110 trường hợp.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an huyện Tân Phước đã phá tụ điểm tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng Internet tại nhà ông Nguyễn Thái Huy, chú huyện Tân Phước.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt giữ 14 đối tượng, thu giữ một máy vi tính, một TV, 85 triệu 770 nghìn đồng và tạm giữ 6 xe mô tô, 9 điện thoại di động cùng một số tăng vật liên quan.
Được biết tụ điểm đánh bạc trên do hai đối tượng Nguyễn Thái Huy và Nguyễn Văn Vũ cùng cư trú huyện Châu Thành tổ chức.
Mới đây, Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính và cảnh cáo đối với 6 trường hợp bốc đầu, lạng lách đánh võng rồi đưa lên mạng xã hội.
Trước đó, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Tràng Định phát hiện một nhóm thanh niên có hành vi bốc đầu lạng lách đánh võng, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông và đăng tải trên mạng xã hội TikTok.
Qua công tác điều tra xác minh, lực lượng chức năng đã làm rõ 6 trường hợp, trong đó có 2 trường hợp Nông Mạnh Hoàng và Chử Bảo An.
Cùng chú huyện Tràng Định thường xuyên điều khiển xe mô tô thực hiện hành vi bốc đầu, lạng lách đánh võng, không đội mũ bảo hiểm, đi ngược chiều, chở người ngồi trên xe không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu, điều khiển xe quá tốc độ, rú ga gây mất trật tự công cộng.
qua công tác điều tra xác minh lực lượng chức năng đã làm rõ sáu trường hợp trong đó có hai trường hợp trong đó có hai trường hợp trong đó có hai trường hợp trong đó có hai trường hợp trong đó có hai trường hợp
Đó đã góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự từ cấp cơ sở.
Làm bảo vệ tại cơ quan này đã được một năm. Đối với ông Bùi Văn Thắng và gia đình của mình, đây là một công việc hết sức có ý nghĩa.
Bởi một thời gian dài, ông Thắng là lao động tự do, nhiều cơ quan đơn vị không tiếp nhận ông Thắng khi trong hồ sơ lý lịch, ông Thắng vẫn còn án tích.
Án tích của tôi từ năm 2000.
Được sự nhắc nhở của các đồng chí.
Quan phường thường xuyên đến là thôi động viên là thôi thì anh là con người là lao động chân chính, nhưng anh nên xóa án tích, thì tôi bắt đầu anh ấy giúp tôi hoàn thiện hồ sơ.
Hiện tại là tôi đi đã xóa được án tích, mà khi xóa xong thì tôi đã công tác ở cơ quan, nói chung là cũng tham gia vào lực lượng bảo vệ an ninh.
Không chỉ có ông Thắng, tại phường Xuân Phương, các tổ chức đảng, chính quyền, đặc biệt là lực lượng công an cấp cơ sở.
Luôn quan tâm tới công tác nắm tình hình, tìm hiểu tâm tư, nguyện vọng của nhân dân.
Trong đó, thực hiện hiệu quả công tác quản lý đối tượng, đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Đặc biệt là các đồng chí bên công an phường, mà cụ thể nhất là đồng chí cảnh sát khu vực.
Thì luôn luôn hàng tháng và cùng với tổ chúng tôi là luôn luôn đến thăm hỏi sức khỏe gia đình thôi.
Và cộng đồng thời cũng trao đổi xem là có cái gia đình tới bản thân đối tượng ấy.
Thì có cái nguyện vọng đi làm hay là phát triển kinh tế.
Để quản lý địa bàn trong sạch vững mạnh thì trong thời gian qua bất kể một cảnh sát khu vực nào.
Quản lý địa bàn, chúng tôi đều được ban chỉ huy công an phường quán triệt là khi nhận địa bàn.
Để rà soát, nắm tình hình địa bàn về các số đối tượng có tiền án tiền sự đi tù về.
Để qua đấy để đưa ra các biện pháp quản lý. Cảnh sát khu vực đã điều tra rà soát.
Và kết hợp với chính quyền địa phương đã tới giáo dục, giúp đỡ và hướng dẫn người ta.
Quá trình làm thủ tục xóa án tích và giúp đỡ các trường hợp mà đi xin việc làm.
Không chỉ thực hiện tốt việc quản lý đối tượng đã có tiền án tiền sự.
Lực lượng công an tại đây luôn chủ động, phối hợp hiệu quả với các cấp chính quyền.
Để kịp thời hỗ trợ, động viên những người đang chấp hành án tại cộng đồng.
Để họ không tái phạm, đồng thời thực hiện tốt các chính sách hỗ trợ.
Đối với những người mới được đặc xá, tha tù trở về địa phương.
Trong cái đợt ảnh hưởng Covid vừa rồi thì ban chỉ huy công an phường chúng tôi.
Đã giao nhiệm vụ cho anh cảnh sát, anh em chúng tôi cảnh sát khu vực là trực tiếp địa bàn.
Là nắm tình hình các hộ gia đình mà có gia đình đối tượng nhất.
Đặc biệt là gia đình đối tượng Thù Tha là về địa phương có hoàn cảnh khó khăn.
Thì người ta cũng đã đi làm thì đưa vào nghị quyết 68 để được hưởng chính sách của Đảng.
Nhà nước. Ngoài ra có nhiều gia đình là đối tượng là chính.
Ban chỉ huy công an phường đã giao nhiệm vụ cho chúng tôi là mang gạo xuống.
Để hỗ trợ cho gia đình người ta, để xóa mặc cảm của người ta.
Để người ta cảm nhận được là người ta không bị mặc cảm với xã hội.
Tôi có trên 90 đối tượng được của các đi cải tạo thì về với địa phương.
Thì giao cho công an phường là lực lượng nòng cốt.
Cấp ủy tri bộ tổ dân phố, các đoàn thể chính trị xã hội thì đều vào cuộc.
Để thứ nhất là động viên gia đình không có mặc cảm liên quan đến đi tù tha.
Rồi tội phạm về địa phương dẫn đến cái việc này được các đối tượng.
Thì rất là chấp hành tốt cái chủ trương và đúng pháp luật.
Không có tưởng tượng gây rối trật tự sau khi trở về cộng đồng.
Mà gia đình thì không có mặc cảm đối với việc là có tội phạm đi tù rồi về.
Rồi gây lại những cái tệ lạn ở trên địa bàn.
Quản lý đối tượng là một trong những công tác quan trọng.
Để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Tại cơ sở. Trong những năm qua, với sự vào cuộc chủ động.
Của chính quyền các cấp, các tổ chức chính trị xã hội tại địa phương.
Trong đó, lực lượng công an đã phát huy vai trò nòng cốt của mình.
Để thực hiện một cách hiệu quả nhiệm vụ đó, góp phần vào giữ vững.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, đảm bảo bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Trong lúc vượt phải, xe ô tô đen có dấu hiệu mất kiểm soát.
Lao về bên trái đã húc văng xe ô tô chạy bên cạnh sang phần đường ngược chiều.
Và va vào một xe ô tô tải.
Đoạn clip ghi lại hình ảnh đã thu hút nhiều bình luận của cánh tài xế.
Trong đó nhiều ý kiến nhận định tài xế ô tô màu đen mất lái.
Trong lúc vượt phải gây ra tai nạn liên hoàn.
Luật giao thông đường bộ có quy định xe xin vượt chỉ được vượt khi không có chướng ngại vật phía trước.
Không có xe chạy ngược chiều trong đoạn đường định vượt.
Xe chạy trước không có tín hiệu vượt xe khác và đã tránh về phía bên phải.
Khoản 2 điều 14 Luật Giao thông đường bộ.
Cơ bản kiểm soát được các ổ dịch, thành phố Hà Nội đang từng bước linh hoạt thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Đến thời điểm này, nhiều hoạt động dịch vụ đã được mở cửa trở lại, hàng quán cũng đã được phục vụ tại chỗ.
Vui niềm vui cuộc sống bình thường mới, nhưng không ít người đã quên mất phải cảnh giác.
Không được chủ quan lơ là và cũng có không ít trường hợp sử dụng rượu bia vẫn tham gia giao thông.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát số 6 Công an thành phố Hà Nội đã bố trí lực lượng lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại khu vực đường Xuân Thủy, Cầu Giấy. Thực hiện kế hoạch kiểm tra về các trường hợp vi phạm giao thông về nồng độ cồn thì đề nghị anh phối hợp với cả lực lượng chức năng để tiến hành kiểm tra nồng độ cồn. Mời anh. Rồi ai thằng quay bên đường này, rượu mệt nhé. Anh thổi một hơi đều. Nhẹ. Vâng, nhẹ. Thằng lái có vẻ không uống. Thôi rồi. Kết quả kiểm tra của anh là 0,148 mg trên lít khí thở. Với cái kết quả này thì anh đã vi phạm vào cái việc là sử dụng tham gia giao thông và có sử dụng trong hơi thở có.

công an thành phố hà nội đã bố trí lực đường xuân thủy cầu giấy